Thưa quý vị, vaccine phòng COVID-19 đã cho thấy những hiệu quả trong việc giảm nguy cơ trở nặng trong làn sóng dịch vừa qua.
Mới đây, Bộ Y tế đã giao các địa phương chủ động triển khai tiêm mũi nhắc lại, mũi 4 cho người đã đến lịch tiêm.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, liều bổ sung là liều tiêm dành cho người từ 18 tuổi trở lên.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Đã tiêm đủ liều cơ bản, tiêm 1, 2 hoặc 3 mũi tùy theo loại vaccine.
Loại vaccine tiêm bổ sung sẽ cùng loại với vaccine sử dụng trong liều cơ bản.
Khoảng cách tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày nếu có đủ vaccine.
Đối với tiêm liều nhắc lại, Bộ Y tế hướng dẫn áp dụng.
Cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Loại vaccine sử dụng nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung dùng cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Bộ Y tế hướng dẫn thêm.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm, vaccine Verocell.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Hoặc vaccine vector virus, cụ thể vaccine AstraZeneca.
Thời gian sau tiêm mũi nhắc lại là từ 3 tháng sau tiêm mũi bổ sung.
Trước đây Bộ Y tế hướng dẫn là 6 tháng sau mũi bổ sung.
Đây chính là mũi tiêm thứ tư.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Mũi vaccine thứ tư vẫn cần thiết cho những người cao tuổi.
Người có bệnh nền hoặc suy giảm miễn dịch.
Tiến sĩ Thái chia sẻ thông tin.
Bên cạnh đó, người đã tiêm loại vaccine có 3 mũi cơ bản vaccine Abdalla.
Cũng cần tiêm thêm mũi thứ tư.
Tương tự như mũi vaccine thứ ba ở các vaccine khác.
Các tỉnh thành phải tự ra soát những nhóm người nêu trên.
Kể cả người cao tuổi khi có tình trạng miễn dịch kém.
Bộ Y tế sẽ cấp vaccine theo nhu cầu các tỉnh thành.
Bên cạnh đó, để củng cố miễn dịch.
Trước đây, Bộ Y tế đã hướng dẫn người đã tiêm vaccine.
Verocell, Sputnik V, Abdala trong liều cơ bản.
Liều bổ sung cũng có thể tiêm mũi nhắc lại.
Theo ông Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Trường Đại học Y Dược tp hcm.
Ở những người đã tiêm mũi 3 đến nay đã được 3 tháng rưỡi.
Thì có thể bắt đầu tiêm mũi 4, mũi nhắc thứ hai.
Nhưng không nhất thiết và tốt nhất là tiêm sau hơn 4 tháng.
Kể từ lúc tiêm mũi ba.
Phó giáo sư Dũng nói.
Hiệu quả của vaccine mũi 4 rất thấp.
Do đó không cần thiết tiêm cho tất cả mọi người.
Mà chỉ cần tiêm ở những người có nguy cơ cao.
Người có hệ miễn dịch bị suy yếu.
Về thời gian khoảng cách giữa mũi 3 và 4 thì càng xa càng tốt.
Nếu ở Israel, tiêm mũi 4 cách mũi 3 ít nhất 4 tháng.
Thì chúng ta có thể tiêm trên 4 tháng trở lên.